Tiếp theo là thông tin mà chúng tôi mới thực hiện.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Và hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Tham dự hội nghị có các phó thủ tướng chính phủ, các bộ trưởng, lãnh đạo các cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và đại diện một số tập đoàn kinh tế nhà nước.
thưa quý vị sáng nay ngày ba tháng bốn thủ tướng phạm minh chính chủ trì phiên họp chính phủ
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023 cùng một số nội dung quan trọng khác. Tháng 3 và quý 1 năm nay, nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực toàn diện.
Kết quả tháng 3 cao hơn tháng 1 và tháng 2.
Tình hình quý I năm 2024 khởi sắc hơn quý I năm 2023 trên hầu hết các lĩnh vực.
Tăng trưởng GDP quý I đạt 5,66%, vượt kịch bản đề ra tại nghị quyết 01 năm 2024 của Chính phủ.
Và cao nhất so với cùng kỳ kể từ năm 2020.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 3 đạt 65 tỷ usd, tăng 35,6 so với tháng trước.
Thu ngân sách nhà nước quý I đạt 31,7 dự toán năm, tăng 9,8 so với cùng kỳ.
Thị trường chứng khoán phục hồi tích cực, chỉ số VN Index tăng trên 13%, giá trị giao dịch tăng 28.
Giải ngân vốn đầu tư công đạt gần 14% kế hoạch năm, thu hút FDI đạt 6,17 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13,4% so với cùng kỳ.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội được chú trọng, đời sống nhân dân được cải thiện.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường, đối ngoại được đẩy mạnh.
Uy tín, vị thế đất nước tiếp tục được nâng lên.
Bên cạnh kết quả đạt được, một số ngành sản xuất công nghiệp phục hồi chậm.
Các lĩnh vực dịch vụ ăn uống, giải trí chưa phục hồi rõ nét.
Hoạt động sản xuất kinh doanh trong một số lĩnh vực còn khó khăn.
Số doanh nghiệp rút khỏi thị trường còn lớn.
Mặc dù mặt bằng lãi suất cho vay giảm, nhưng lãi suất đối với các khoản dư nợ hiện tại còn cao.
Tiếp cận vốn còn khó khăn.
Về đầu tư công còn 32 tỷ đồng chưa phân bổ.
Có nguy cơ thiếu cát san lấp nền cho các dự án giao thông, các công trình trọng điểm.
Đặc biệt là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh phía Nam.
Công tác triển khai các quy hoạch đã được phê duyệt còn chậm.
Khó khăn vướng mắc trên thị trường bất động sản.
Từng bước được xử lý nhưng giao dịch phục hồi còn chậm.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, từ quý 2 này chúng ta phải thực hiện cao nhất, tốt nhất.
Phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu trong năm 2024 với tinh thần.
Quyết tâm khắc phục mọi khó khăn, vượt qua mọi thách thức.
Quyết tâm thực hiện không nói không, không nói khó, không nói có mà không làm.
Không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác với phương châm thắng không kiêu, bại không nản.
Quyết tâm bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm vì lợi ích chung.
Nghĩ thật, nói thật, làm thật, hiệu quả thật.
Quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh cho doanh nghiệp, bảo đảm người dân doanh nghiệp được hưởng thụ thật.
Quyết tâm nỗ lực phấn đấu cao nhất để đạt kết quả tốt nhất trong năm 2015.
Cùng với đó là bảo đảm thực hiện đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Theo kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt, các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, các cân đối lớn của nền kinh tế và kiểm soát lãm phát.
Bảo đảm phát triển lành mạnh, công khai, minh bạch các loại thị trường.
Bảo đảm đầy đủ điều kiện để triển khai chế độ tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Bảo đảm an sinh xã hội, an ninh an toàn, an dân, tăng cường phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, lãng phí, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu từng bộ ngành địa phương.
Giả soát kỹ các nhiệm vụ của tháng 4 gắn với nhiệm vụ cả năm và tập trung chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện hiệu quả. Các bộ trưởng, trưởng ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Theo các nghị quyết kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt.
Nhất là các chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, tập trung triển khai quyết liệt.
Hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm, tạo động lực phát triển bứt phá trong năm 2024.
Tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, những ngày qua tình trạng cá chết hàng loạt.
Đã diễn ra tại xã Tiền Tiến. Tính tới thời điểm hiện tại đã có gần 200 tấn cá chết.
Tại các lồng nuôi cá của người dân nơi đây.
tính đến thời điểm hiện tại tình trạng cá chết hàng loạt đã diễn ra tại xã tiền tiến
Hải Dương đã ghi nhận 197 tấn cá chết của 24 hộ nuôi cá lồng.
Hộ thiệt hại nhiều nhất lên tới 60 tấn cá chết, phần lớn cá sắp đến kỳ cho thu hoạch.
Xã Tiền Tiến hiện có 54 hộ nuôi cá lồng trên sông Thái Bình với tổng số 912 lồng.
Các loại cá được nuôi chủ yếu là cá riêu hồng, chấm, chép giòn.
Nghề nuôi cá lồng mang lại thu nhập ổn định cho người dân nơi đây.
Hiện các cơ quan chức năng đã tích cực vào cuộc lấy mẫu nước, bệnh phẩm.
đem đi xét nghiệm làm rõ nguyên nhân.
Tỉnh Thanh Hóa có tài nguyên nước phong phú đa dạng với 4 hệ thống sông chính.
Trên 600 hồ chứa và 1.000 đập dâng. Thời gian qua, địa phương này đã triển khai nhiều giải pháp.
Để quản lý, khai thác và sử dụng hiệu quả tài nguyên nước, phục vụ phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Tỉnh Thanh Hóa có 66 đoạn sông suối, 48 hồ chứa có dung tích từ 1 triệu mét khối trở lên.
Thuộc danh mục nguồn nước phải lập hành lang bảo vệ.
Thời gian qua, việc cắm mốc giới đã được các nhà thầu có năng lực triển khai.
Dưới sự đôn đốc kiểm tra thường xuyên của cơ quan chức năng. Mặc dù là cái thời tiết và địa hình là.
Rất khó khăn nhưng mà cho đến nay là tính cho đến thời điểm hiện tại là nhà thầu đã thực hiện là cơ bản xong được phần là cắm mốc thực địa. Từ năm 2018 đến nay, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai 4 đợt cắm mốc giới với tổng số là 1.630 mốc.
Hiện tại mục tiêu tổng thể về cắm mốc giới đã đạt 95% kế hoạch.
Kết quả này đã góp phần phòng chống.
Lấn chiếm đất đai, xâm phạm hành lang bảo vệ nguồn nước, bảo đảm sự ổn định của bờ, cách ly hoạt động.

bảo đảm sự ổn định của bờ cách ly hoạt động qua nguy cơ gây ổ nhiễm suy thoái nguồn nước
Dự kiến trong tháng 4 năm nay, các địa phương tại Thanh Hóa sẽ hoàn thành việc cắm mốc giới hành lang bảo vệ nguồn nước.
Để quản lý tốt hệ thống mốc giới đã được cắm.
Sau khi được bàn giao, chính quyền cơ sở cần đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao trách nhiệm.
Thực hiện các biện pháp bảo vệ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại cửa khẩu quốc tế Trà Lĩnh, Công an tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Trao trả 5 đối tượng người Trung Quốc có dấu hiệu sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời bàn giao tang vật có liên quan cho ty công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc. Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện một nhóm người Trung Quốc sử dụng hộ chiếu nhập cảnh vào Việt Nam đến thành phố Cao Bằng thuê nhà tạm trú, sử dụng số lượng lớn thiết bị điện tử, máy tính, điện thoại di động đang hoạt động.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật về an ninh mạng, năm đối tượng khai nhận được một người đàn ông Trung Quốc thuê đến Việt Nam sử dụng máy tính để gửi thư điện tử cho các tài khoản mạng xã hội Trung Quốc nhằm đánh cắp thông tin đăng nhập của các tài khoản của người dùng. Quá trình khám xét, Công an tỉnh Cao Bằng thu giữ gần 8.000 tập tin có chứa mã độc.
Ước tính các đối tượng có khoảng 2 triệu thông tin về địa chỉ tài khoản mạng xã hội ở Trung Quốc.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 4, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Tại công ty than thống nhất TKV thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh xảy ra sự cố khiến 4 công nhân thiệt mạng.
Vào lúc 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4.
Tại gương lò XV5 140 số 2, phân xưởng đào lò 2 đã xảy ra vụ cháy khí mê tan làm 4 công nhân tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và Công ty Than Thống nhất.
Cũng đã có mặt nhanh chóng chỉ đạo đội cấp cứu mỏ triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến lúc 3 giờ 15 phút cùng ngày, công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã kết thúc.
Hiện các cấp chính quyền, công ty than thống nhất đang phối hợp và hỗ trợ gia đình những người bị nạn.
Để đưa họ về với gia đình, lo hậu sự chú đáo.
nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tỉnh quảng ninh điều tra làm rõ
Dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan thuộc dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn qua thành phố Đà Nẵng có chiều dài 11,5 km.
Tiến độ bàn giao mặt bằng đến nay mới chỉ đạt 50% kế hoạch.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do công tác đo đạc thửa đất còn có nhiều vướng mắc.
Ranh giới hình thể hiện diện tích được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và hiện trạng đo đạc không trùng khớp.
Hiện có 11 hộ dân làm nhà trên đất nông nghiệp trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến trước năm 2000.
Đang chờ cơ chế, chính sách của thành phố để hỗ trợ giải tỏa.
Việc chưa có đất tái định cư thực tế cũng làm nhiều hộ dân băn khoăn khi di chuyển để bàn giao mặt bằng.
Mới đây, làm việc với Ban Giải phóng mặt bằng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Như Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân các xã nơi có dự án đi qua phải tập trung rà soát, đôn đốc cán bộ, tích cực vận động.
Để nhân dân chủ động bàn giao mặt bằng, kiên quyết với các trường hợp chây ì, cố tình gây khó khăn cho đơn vị thi công.
Về 11 trường hợp xây nhà trên đất không phải là đất ở, lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương.
Thống kê đầy đủ lịch sử đất, thành phố sẽ xem xét giải quyết tối đa quyền lợi cho người dân.
Quyết tâm đến ngày 30 tháng 5, cơ bản sẽ bàn giao mặt bằng, tạo điều kiện tốt nhất để nhà thầu thi công.
Thưa quý vị, do tình trạng xuống cấp của cầu Trung Hà, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ và thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức phân luồng, cấm các xe từ 30 trở lên và xe khách trên 29 chỗ qua cầu để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, lợi dụng trời tối, nhiều lái xe vẫn cố tình vi phạm, ngang nhiên cho xe chạy qua cầu.
Lợi dụng đêm tối, nhiều tài xế đã điều khiển phương tiện với tốc độ cao, vượt qua chốt kiểm soát của lực lượng thanh tra giao thông.
Hành vi này gây nguy hiểm cho người làm nhiệm vụ và mất an toàn cho người tham gia giao thông qua cầu.
Bước đầu việc lắp đặt hệ thống camera giám sát đã phát huy được hiệu quả.
Thông qua hệ thống giám sát và kiểm soát của lực lượng thanh tra giao thông 24 trên 24 giờ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 5 trường hợp cố tình vi phạm.
Tới đây chúng tôi sẽ căn cứ hình ảnh sau khi lắp đặt camera, chúng tôi sẽ xử lý phạt nguội theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn cầu Trung Hà trong quá trình sửa chữa, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ.
Đã bố trí lực lượng thanh tra trực 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần, phân luồng tổ chức giao thông.
Đây là giải pháp tình thế trong quá trình sửa chữa đột xuất cầu Trung Hà.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, để phục vụ du khách khi đến với Phú Thọ dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2024.
Tỉnh Phú Thọ sẽ ra mắt tour du lịch về miền di sản.

Để đi đến các danh lam thắng cảnh khác như làng cổ Hùng Lô, đồi chè Long Cốc, vườn quốc gia Xuân Sơn.
Tùy nhu cầu, du khách sẽ lựa chọn tour du lịch về miền di sản UNESCO ghi danh.
Một ngày hoặc 2 ngày một đêm, 3 ngày hai đêm.
Tham gia tour du lịch này, du khách sẽ được tìm hiểu trải nghiệm thực hành tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thưởng thức.
Điệu hát xoan, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại được UNESCO vinh danh và tham quan đình Hùng Lô.
Quần thể di tích có giá trị văn hóa tiêu biểu trên vùng đất tổ.
Miếu Lãi Lèn, nơi phát tích làn điệu hát xoan Phú Thọ. Cùng với đó, du khách còn được tham quan đền Tam Giang.
Ngôi đền 1.300 năm tuổi tọa lạc tại hợp điểm của ba dòng sông là sông Hồng, sông Lô và sông Đà.
2024, tỉnh Điện Biên được chọn là địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia.
Với chủ đề Vinh quang Điện Biên Phủ, trải nghiệm bất tận.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò của du lịch Điện Biên trong liên kết, tạo động lực phát triển du lịch khu vực Tây Bắc.
Các hoạt động của năm du lịch quốc gia sẽ tạo bước đột phá phát triển du lịch, trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh. Năm
2024, Điện Biên được lựa chọn trở thành địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia.
Đúng vào thời điểm tỉnh kỷ niệm nhiều sự kiện có ý nghĩa quan trọng như 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
115 năm thành lập tỉnh, 75 năm thành lập Đảng bộ tỉnh, năm du lịch quốc gia 2000.
Gồm 169 chương trình sự kiện, hưởng ứng trong đó tỉnh Điện Biên chủ trì tổ chức 28 chương trình sự kiện và hoạt động.
Hoạt động năm du lịch quốc gia 2024 lựa chọn Điện Biên, đây là một cái định hướng của Bộ, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Triển khai cùng với Điện Biên để xây dựng những cái nội dung hoạt động của cả năm.
Cũng như là các cái xu hướng du lịch từ cái việc đầu tư cho đến chuẩn bị những cái điều kiện.
Và các cái hoạt động, các sự kiện để phát huy được cái tiềm năng, lợi thế của Điện Biên để phát triển du lịch.
Vừa rồi là chúng tôi cũng đã khánh thành cái cảng hàng không Điện Biên được nâng cấp mở rộng.
Và hiện nay thì chúng tôi đã kết nối đường bay với Hà Nội, với thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái tần suất bay đang được ngày được một.
Nâng lên để đáp ứng kịp thời cái nhu cầu của du khách và nhân dân.
Thứ hai nữa là các hệ thống đường giao thông đường bộ cũng được quan tâm.
Chúng tôi kỳ vọng rất nhiều năm du lịch quốc gia ở Điện Biên.
Được tổ chức tại Điện Biên nhân cái dịp 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đó như là một cái sự tri ân đối với thế hệ cha anh của chúng ta đã ngã xuống vì cái Tổ quốc thân yêu này.
Thứ hai là chúng tôi cũng rất là kỳ vọng là từ cái câu chuyện này sẽ trở thành một cái cú hích.
Rất là lớn để giúp cho tỉnh Điện Biên phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao cái đời sống vật chất, tinh thần của người dân.
Đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia, Điện Biên kỳ vọng ngành du lịch sẽ khởi sắc.
Tạo điều kiện thu hút các nguồn lực trong đầu tư phát triển.
Xây dựng các sản phẩm mới hấp dẫn, góp phần tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Điện Biên.
Liên quan vụ cháy dãy nhà ven kênh Tàu Hủ, quận 8, tp hcm.
Xảy ra vào tối ngày 1 tháng 4.
Chiều qua mùng 2 tháng 4, Ủy ban nhân dân quận 8 đã thông tin chi tiết về vụ việc.
Chính quyền địa phương cũng triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Để sớm ổn định lại cuộc sống.
Đến trưa ngày 2 tháng 4, khu vực hẻm 124, đường Phạm Thế Hiển, phường 2, quận 8, tp Hcm.
Vẫn đang được phong tỏa nghiêm ngặt để lực lượng chức năng tiếp tục làm nhiệm vụ khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ việc.
Người dân trong khu vực cháy vẫn còn hoang mang và chưa thể trở về nhà để dọn dẹp.
Tìm kiếm đồ đạc, tài sản.
Theo Ủy ban Nhân dân quận 8, vụ hỏa hoạn đã khiến một xưởng gỗ và ba nhà dân bị cháy hoàn toàn.
6 hộ bị ảnh hưởng với 26 nhân khẩu, tổng diện tích cháy là 470 m hai.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm, động viên bà con bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Chính quyền phường cũng đã bố trí chỗ nghỉ tạm thời.
Cung cấp vật dụng sinh hoạt cá nhân, thực phẩm cho các hộ dân.
Chúng tôi đã phối kết hợp cùng với Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể của quận.
Và các mạnh thường quân trên địa bàn quận.
Thì đã xuống xác định và hỗ trợ chăm lo.
Thì mỗi một hộ mà cháy thì từ 35 tới 40 triệu, hộ bị ảnh hưởng thì 10 triệu cho một hộ dân.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định.
Ngọn lửa xuất phát từ sườn gỗ cũ rồi lan sang các nhà dân.
Khu vực cháy nằm sâu bên trong khu dân cư nên việc tiếp cận gốc lửa gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm với các phương án chữa cháy đường bộ.
Đường thủy cũng đã giúp dập tắt đám cháy, ngăn cháy lan, bảo vệ được dãy nhà.
Khoảng 1.120 m hai liền kề khu nhà cháy, không có thương vong về người.
Thưa quý vị và các bạn, Phật giáo du nhập vào Việt Nam từ rất sớm.
Tồn tại và phát triển gắn liền với lịch sử đất nước và góp phần hình thành bản sắc văn hóa dân tộc.
Đặc biệt thời Lý Trần, Phật giáo phát triển hưng thịnh và trở thành hệ tư tưởng chủ đạo trong đời sống của nước ta.
Để có được sự công nhận đó chính là nhờ tinh thần từ bi vô ngã phù hợp với văn hóa bản địa.
Cũng như tài năng đức độ của những vị thiền sư đã luôn dấn thân hộ quốc vì sự phát triển của đất nước.
Truyền thống phụng đạo, yêu nước, hộ quốc, an dân của Phật giáo thời Lý Trần.
Đến nay vẫn mang những giá trị thiết thực trong cuộc sống xây dựng đất nước. Thời Lý Trần, vị thế của Phật giáo ngày càng được nâng cao, với mục tiêu củng cố nền độc lập, xây dựng lực lượng về mọi mặt để ổn định cuộc sống cho người dân. Nhà Lý đã lấy tư tưởng Phật giáo làm hệ tư tưởng chính thống cho đất nước. Không chỉ góp phần xây dựng đạo đức, Phật giáo còn giúp phát triển chính trị, kinh tế, văn hóa. Những giáo lý từ bi đã góp phần gắn
Đồng, tạo nên khối đại đoàn kết yêu thương, đùm bọc và sẻ chia.
Và tinh thần đó vẫn tiếp tục được phát huy trong giai đoạn hiện nay.
Dễ dàng nhận thấy trong mọi vấn đề của quốc gia, dân tộc, từ xóa đói giảm nghèo.
Phòng chống thiên tai, dịch bệnh, đến phổ biến chính sách pháp luật, xây dựng và phát triển đất nước.
Phật giáo Việt Nam luôn luôn là một tôn giáo hòa nhập với cuộc sống của nhân dân.
Thời kỳ dịch Covid-19 hoành hành nhất trên thế giới.
Thì tăng ni Phật tử cũng có nhiều vị tạm gác cà sa, mặc áo blue để vào cùng tâm dịch.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Thì là xây dựng 5.000 ngôi nhà cho các cái đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Điện Biên.
Trong đó Phật giáo là đóng góp 55 tỷ.
Trong giai đoạn hiện nay, đất nước ta đang mở cửa hội nhập, giao lưu với thế giới.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã có nhiều.
Đóng góp tích cực, góp phần quảng bá đất nước, con người Việt.
Cũng như thắt chặt thêm tình đoàn kết với anh em Nam Châu. Phát huy cái tinh thần phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo Việt Nam cần thiết hơn bao giờ hết để chúng ta, và trên tinh thần đó thì chúng ta cũng có những cái đổi mới, tiếp thu những cái tinh hoa của thế giới để mà chúng ta xây dựng đất nước Việt Nam.
Nhìn lại những thành tiệu đã đạt được suốt chiều dài lịch sử dân tộc.
Dù trong hoàn cảnh nào, Phật giáo Việt Nam với tinh thần từ bi, trí tuệ và phương châm sống tốt đời đẹp đạo.
Luôn phát huy vai trò, sứ mệnh quan trọng để đấu tranh với cái xấu.
Thúc đẩy đoàn kết, hướng tới xây dựng đất nước hòa bình, thịnh vượng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.